Tối ngày 9 tháng 6 tại Đà Nẵng, chương trình Ấm áp tình người đã trao các phần quà cho người nghèo và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tại chương trình, Hội từ thiện và Bảo vệ quyền trẻ em thành phố Đà Nẵng đã trao 100 suất học bổng và quà cho 100 em học sinh nghèo vượt khó và trao 600 triệu đồng giúp 12 hộ nghèo xây dựng nhà mới.
Trước đó, từ tháng 4 đến nay, hội cũng đã tổ chức một chuỗi các hoạt động như trao sinh kế cho hộ nghèo, khám bệnh, tặng quà, trao học bổng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống, tổ chức các buổi truyền thông về phòng chống mua bán và xâm hại tình dục trẻ em, phòng chống tai nạn thương tích, bạo lực và quyền trẻ em với tổng số tiền hiện vật giá trị hơn 10 tỷ 800 triệu đồng.